Liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 7 đối tượng trong vụ phá rừng di sản để lấy gỗ mun.
Các đối tượng bị khởi tố đều trú tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Quy định tại khoản 3 điều 232 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trong số 7 đối tượng nói trên, 6 bị can bị tạm giam.
Riêng Mai Kiên Cường, 38 tuổi, bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Kiểm tra hiện trường, cơ quan chức năng nhận định lâm tặc đã dựng lán trại.
Nấu ăn để phá rừng trong một thời gian dài.
Nhưng không bị lực lượng kiểm lâm vườn Phong Nha Kẻ Bàng và đồn biên phòng Cồn Roàng phát hiện.
Hiện vụ án phá rừng đặc dụng Phong Nha đang được công an huyện Bố Trạch tiếp tục điều tra làm rõ.